Để công tác phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ đã chủ động tìm nguồn cung cấp vaccine từ các nước trên thế giới.
Và cho đến thời điểm hiện nay thì có 6 loại vaccine phòng COVID-19 đã được Bộ Y tế cấp phép sử dụng tại Việt Nam.
Vaccine COVID-19, vaccine AstraZeneca do tập đoàn AstraZeneca sản xuất.
Vaccine Gam Covid Vac, tên khác là Sputnik V, do Viện Nghiên cứu Gamaleya của Nga sản xuất.
Vaccine Verocell của Sinopharm do Sinopharm phát triển và Beijing Institute of Biological Products Trung Quốc sản xuất.
Đã được cấp phép sử dụng tại 64 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Vaccine Spikevax, tên khác là COVID-19 vaccine Moderna.
Và Janssen Biologics BV của Hà Lan sản xuất.
Tất cả các vaccine trên được cấp phép và đưa về Việt Nam sử dụng đều đảm bảo an toàn và hiệu quả.
Hiện tất cả các loại vaccine trên đang được triển khai tiêm rộng rãi cho người dân cả nước.
Theo tiến độ nhập về của các cơ quan chức năng.